Trong khoảng chiều nay, khu vực Trung Du và Đồng Bằng mới chịu tác động của không khí lạnh và có mưa.
Nên nhiệt độ cao nhất giảm xuống mức từ 22 đến 25 độ.
Đến đêm nay thì nhiệt độ phía Đông Bắc Bộ tiếp tục theo đà giảm xuống, chỉ còn khoảng từ 14 đến 17 độ.
Riêng vùng núi giao động ở mức từ 12 đến 15 độ, thậm chí một số nơi ở vùng núi cao có thể xuống dưới 11 độ, trời chuyển rét.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày hôm nay chưa chịu tác động của không khí lạnh, nhưng từ đêm nay trở đi.
Dưới tác động của đới gió đông bắc tương tác với địa hình nên mưa bắt đầu xảy ra và kéo dài trong khoảng từ 2 đến 3 ngày tới.
Trong ngày 24 và 25, vùng mưa tiếp tục dịch chuyển xuống khu vực Trung Trung Bộ.
Không loại trừ có nơi xuất hiện lượng mưa vừa, mưa to và rông. Nhiệt độ khu vực cũng giảm mạnh.
Các tỉnh thành phía Nam thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng quay trở lại thời tiết ổn định hơn trong.
Ngày hôm nay và ngày mai, khi trời có mây thay đổi, mưa xảy ra ít và có nắng nhiều hơn trong ngày.
Nên nhiệt độ tăng lên cao từ 29 đến 32 độ ở khu vực cao nguyên và 32 đến 34 độ ở hầu khắp khu vực Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa. Gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 3 m, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Từ ngày 24 tháng 2, vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ và khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Tình trạng biển động hơn gây trở ngại cho các hoạt động hàng hải trên khu vực này.
Bà con ngư dân không nên ra khơi trong những ngày biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.